Liên hiệp Công đoàn Thế giới. Liên hiệp Công đoàn Thế giới là liên hiệp của các tổ chức công đoàn nhằm thay thế cho tổ chức Liên hiệp Công đoàn Quốc tế trước đây.
Tổ chức này ra đời với nhiệm vụ chính là đấu tranh quyền lợi cho giai cấp công nhân, những người lao động cùng khổ.
Cách đây 75 năm, ngày 3 tháng 10 năm 1945, tại Paris, Pháp, đại biểu công đoàn các nước đại diện cho 67 triệu người lao động.
Từ 56 tổ chức cấp quốc gia đến từ 55 nước và 20 tổ chức quốc tế đã bỏ phiếu thành lập Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Với tuyên ngôn chống chiến tranh và những nguyên nhân gây chiến tranh nhằm thiết lập một nền hòa bình ổn định lâu dài trên thế giới.
Việc thành lập Liên hiệp Công đoàn Thế giới là một thắng lợi to lớn, là bước tiến dài của quá trình thống nhất giai cấp công nhân thế giới.
Đấu tranh cho các quyền lợi của công nhân, cho hòa bình, dân chủ và độc lập dân tộc của cả nước.
Ngày nay, trước những tác động của toàn cầu hóa, mâu thuẫn giữa giai cấp công nhân và tư bản đã trở nên sâu sắc hơn bao giờ hết.
Khủng hoảng kinh tế thế giới, ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu càng làm gia tăng những ảnh hưởng tiêu cực đến điều kiện sống.
làm việc và thu nhập của phần lớn người lao động trên toàn cầu.
Chính vì lẽ đó, Liên hiệp Công đoàn Thế giới đoàn kết cùng với các tổ chức công đoàn mỗi nước khẳng định vai trò của mình.
Huy động sức mạnh tổng hợp để bảo vệ quyền lợi của công nhân lao động.
Tháng 4 năm 2009, lần đầu tiên Liên hiệp Công đoàn Thế giới đã tổ chức Ngày hành động quốc tế vì quyền lợi người lao động và chống bóc lột.
Ý tưởng hành động này đã đánh dấu một bước phát triển quan trọng trong nhiệm kỳ mới của Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Năm 2010, Liên hiệp Công đoàn Thế giới đã thành công trong việc kêu gọi công nhân và lao động toàn thế giới tham gia Ngày Hành động Quốc tế mùng 7 tháng 9.
Trên khắp 56 quốc gia đã diễn ra nhiều phong trào và chiến dịch vận động.
Hàng trăm nghìn công nhân thế giới đã thống nhất được tiếng nói chung, yêu cầu về giải pháp thoát khỏi khủng hoảng.
Thành công của phong trào góp phần nâng cao uy tín và củng cố thêm cho chặng đường hoạt động mới của Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Được công nhận là thành viên chính thức của Liên hiệp Công đoàn Thế giới vào năm 1949. 71.
Năm qua, Tổ chức Công đoàn Việt Nam luôn sát cánh cùng các thành viên Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Luôn nỗ lực phấn đấu cho các mục tiêu đấu tranh chung vì quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người lao động.
Công đoàn Việt Nam luôn là thành viên tích cực, có trách nhiệm trong Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam đã và đang có nhiều đổi mới mạnh mẽ.
Hoạt động của tổ chức công đoàn luôn hướng về người lao động.
Tập trung phát huy vai trò là tổ chức đại diện của người lao động trong việc chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người lao động, xây dựng mối quan hệ hài hòa, tiến bộ trong doanh nghiệp.
Công đoàn Việt Nam tập trung vào cái việc nâng cao hiệu quả.
Việc thực hiện cái nhiệm vụ đại diện chăm lo bảo vệ quyền lợi người lao động.
Tập trung cho công tác xây dựng chính sách pháp luật.
Cũng như là nâng cao cái năng lực thương lượng đối thoại ở cơ sở.
Thứ hai là tập trung nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công đoàn.
Cùng với đó là xây dựng cái mô hình tổ chức phù hợp để giải quyết được những cái vấn đề mới của tổ chức công đoàn.
Năm 2021, Việt Nam được Liên hiệp Công đoàn Thế giới chọn đăng cai tổ chức Đại hội Liên hiệp Công đoàn Thế giới lần thứ 18.
Điều này thể hiện sự tin tưởng, đánh giá cao vị thế và năng lực tổ chức sự kiện mà Liên hiệp Công đoàn Thế giới dành cho Công đoàn Việt Nam.